Nhằm nâng cao năng lực thực thi pháp luật về thủy sản trên các vùng biển của Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức lễ bàn giao hai tàu kiểm tra kiểm soát trên biển thế hệ mới mẫu KN 6000 cho lực lượng kiểm ngư Việt Nam.
Hai mẫu tàu kiểm ngư KN 6000 số hiệu KN 168, KN 568 được đóng mới tại công ty Hồng Hà, trực thuộc Tổng cục Quốc phòng.
Tàu có chiều dài 56 mét, lượng giãn nước 800 tấn, vận tốc 18 hải lý trên một giờ, thời gian hoạt động liên tục trên biển 50 ngày đêm.
Tàu được lắp đặt hệ động lực và các trang thiết bị nghi khí hàng hải, thông tin liên lạc, trang bị cứu hộ, cứu nạn với công nghệ tiên tiến hiện đại.
Đủ điều kiện đáp ứng cho nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát thực thi pháp luật thủy sản nói riêng, pháp luật Việt Nam nói chung.
Cũng như cứu hộ cứu nạn, sẵn sàng tham gia bảo vệ chủ quyền trên các vùng biển đảo của Tổ quốc Việt Nam.